Giá thành sản xuất giảm từ 10 đến 15% nên lợi nhuận đạt mức tăng tương ứng. Thì hướng tới thì chúng tôi.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cạnh cây lúa, huyện Long Phú còn đẩy mạnh phát triển vườn cây ăn trái với tổng diện tích lên hơn 2.500 hecta, đẩy mạnh chăn nuôi bò thịt với tổng đàn gần 5.900 con, đạt trên 113% kế hoạch, tăng hơn 3.400 con. Đồng thời chuyển đổi được gần 400 hecta đất lúa kém hiệu quả sang trồng màu, cây ăn trái và các loại cây trồng khác. Đây là mô hình trồng ớt sừng vàng trong nhà lưới hở của anh.

giá thành sản xuất giảm từ mười mười năm nên lợi nhuận đạt mức tăng tương ứng